Hiện trên nhiều tuyến vận tải hành khách, các nhà xe đã mở bán vé Tết từ thời điểm giữa tháng 1.
Nhiều tuyến xe đã được đăng ký mua tới 80%.
Các nhà xe khẳng định đã tăng số chuyến để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Theo ghi nhận thời điểm này, các nhà xe đều đã có kế hoạch tăng chuyến chở khách.
Tăng thời gian xuất bến sớm muộn hơn thường ngày.
Nhiều nhà xe còn bố trí xe trung chuyển ở hai bên đầu bến.
Để đưa đón người dân từ bến xe về nhà trong khu vực nội thành.
Không chỉ tăng số lượng xe, các nhà xe cũng quán triệt.
Lái xe, phụ xe phải luôn chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Chạy đúng tốc độ, không chèn ép, nhồi nhét khách.
Các lái xe luôn được kiểm tra nồng độ cồn trước khi lên xe.